Với 3.200 km bờ biển, Việt Nam có diện tích đất cát hoang hóa ven biển khá lớn.
Vì vậy, việc đẩy mạnh đầu tư khoa học kỹ thuật, cải tạo đất cát ven biển để phát triển sản xuất có ý nghĩa rất quan trọng.
Câu chuyện tại tỉnh Hà Tĩnh mà chúng tôi đề cập ngay sau đây là một ví dụ.
Hôm nay, Hợp tác xã Dịch vụ Sinh thái biển Thiên Cầm đang tiến hành thu hoạch dưa hấu trồng trên đất cát hoang hóa bạc màu.
Với việc đưa khoa học kỹ thuật vào trồng chăm sóc, sau hơn 2 tháng trồng và chăm sóc, diện tích 2 ha dưa cho thu hoạch 6 tấn với giá bán 10.000 đồng trên 1 kg.
Hợp tác xã thu về 60 triệu đồng, trừ chi phí thu lãi gần 40 triệu đồng.
Định hướng hợp tác xã là mở thêm diện tích và trồng thêm tất cả các cái loại cây, từ là cây ăn quả cho tới là cây cảnh, tức là các cái thứ cây hoa quả.
Do dưa được trồng theo tiêu chuẩn thực hành nông nghiệp VietGAP.
Nên toàn bộ sản phẩm dưa của hợp tác xã đều được tư thương và các cửa hàng, hộ dân xung quanh đặt mua hết ngay sau khi thu hoạch.
Sản phẩm đầu ra ổn định giúp cho các thành viên của hợp tác xã yên tâm vào mô hình hợp tác xã kiểu mới mà hợp tác xã đang thực hiện.
Chúng tôi trồng rất là nhiều loài cây, nhưng bây giờ vào hợp tác xã thì chúng tôi cảm thấy là những loài dưa, nhất là dưa hấu, rất là thích hợp với những đất cát ở chỗ này. Thành thế hợp tác xã chúng tôi bây giờ chỉ có thu hoạch bây giờ hôm nay, nhưng từ ngày sáng ngày mai là người ta, các người dân xung quanh ấy, từ các trường mầm non, các cháu ở đây.
Nói chung các cô đã đặt mấy yến rồi, cất tạ rồi, để nói chung là chúng tôi cũng cần phải đi đâu bán.
Không chỉ phát triển mô hình dưa hấu trên đất cát hoang hóa bạc màu.
Năm 2016 còn đánh dấu một năm thành công của hợp tác xã khi triển khai thành công mô hình trồng xen canh táo và dưa hấu.
Do đất cát nhiệt độ thường cao hơn bình thường nên với việc trồng sen canh giúp hạn chế được bốc hơi hơi nước mặt đất.
Tạo độ ẩm cho đất. Theo tính toán của hợp tác xã, với 2 hecta trồng táo xen dưa hấu, một năm cho thu 2 vụ, trừ chi phí cho thu lãi khoảng 80 triệu đồng.
Thưa quý vị và các bạn, cát trắng bạc màu những tưởng là sẽ chẳng mang lại giá trị kinh tế gì.
Tuy nhiên, bằng sự sáng tạo, đưa khoa học công nghệ vào sản xuất, những vùng cát trắng bạc màu ở Hà Tĩnh đã biến thành những vườn cây trái sum suê cho thu nhập hàng trăm triệu đồng một năm.
Và những trái dưa hấu này lại được trồng ngay trên vùng đất trắng bạc màu. Với việc đưa khoa học công nghệ vào đã giúp người nông dân nơi đây nâng cao thu nhập đời sống.
Nhưng quan trọng hơn là họ đã tạo được cảnh quan môi trường trong lành, gắn phát triển du lịch với nông thôn mới một cách hiệu quả.
Hiện nay, không chỉ ở Hà Tĩnh, tại nhiều địa phương ven biển, mô hình này đang được phát triển, nhân rộng.
Có thể thấy, mô hình đưa khoa học kỹ thuật vào phát triển cây trồng trên đất cát hoang hóa bạc màu đang mở ra hướng phát triển mới.
Vững cho các vùng quê ven biển.